Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 12 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày 10 tháng 1, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất cho ba chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội. Danh sách ba chiến sĩ công an được truy tặng huân chương chiến công hạng nhất gồm Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Phó Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an; Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân, cán bộ Tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an và Thượng úy Phạm Công Huy, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu.